Trong ngày 11 tháng 9, Tỉnh ủy Lâm Đồng đã tổ chức hội thảo khoa học 50 năm Đảng bộ và Nhân dân Lâm Đồng thực hiện di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại hội thảo, hơn 100 đại biểu, nhà khoa học đã thảo luận và làm sâu sắc thêm một số nội dung, tư tưởng và giá trị cốt lõi của di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khắc ghi sâu sắc di huấn của người, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Lâm Đồng luôn đoàn kết, thống nhất trong Đảng, quyết tâm học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của người.
Đặc biệt là vận dụng giá trị lý luận và thực tiễn của di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội, chăm lo sự nghiệp trồng người, giữ gìn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống tại Lâm Đồng trong giai đoạn hiện nay.